Và mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.

Và tổng số ca được điều trị khỏi là 31.780 ca.

Trong đó thì thành phố Hồ Chí Minh có 2.877 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày là 7.594 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 5.321.839 liều.

Trong khi đó, Bộ Y tế vừa quyết định thành lập thêm 3 trung tâm hồi sức COVID-19.
Chuyên cứu chữa bệnh nhân nặng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Do các bệnh viện thuộc Bộ Y tế phụ trách với tổng quy mô là 3.000 giường bệnh.

Bộ Y tế tiếp tục điều tất cả các đồng chí lãnh đạo các cục vụ có liên quan.
Và giám đốc các bệnh viện hạng đặc biệt, bệnh viện chuyên khoa tuyến trung ương.
Như là Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện K, Bệnh viện Phổi Trung ương.

Đặc biệt là hệ thống hồi sức tích cực cho các bệnh nhân mắc COVID-19.

Hiệu quả trong điều trị bệnh nhân nặng.
Một thông tin đáng chú ý khác, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai.

Không có giấy phép lái xe và điều khiển xe ưu tiên không đúng quy định.
Cường là tài xế xe cứu thương 115 tư nhân hoạt động ở bệnh viện đa.

Thuê trở cùng với lại bạn gái từ thành phố Pleiku về xã Chư Cram, huyện Krongpa.
Với giá 2,1 triệu đồng. Trên đường đi, Cường đã bật còi xe cấp cứu để được ưu tiên.
Qua các chốt kiểm dịch mà không bị kiểm tra. Khi xe này đến chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Tại đèo Tô Na trên tuyến quốc lộ 25 đoạn qua thị xã Quyên Pa, tỉnh Gia Lai.

Lúc này Cường không hợp tác mà còn có những lời lẽ thách thức cơ quan chức năng.
Sau khi kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện Cường không có giấy phép lái xe.

Hai đối tượng thực hiện 9 vụ cướp và cướp giật tài sản đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bắt tạm giam. Hai đối tượng này là Lê Hữu Phong và Đỗ Nguyên Hà.

Để có tiền tiêu xài, hai đối tượng này mang theo hung khí rủ nhau chạy quanh.
Khu vực thành phố Huế và các địa bàn thị xã Hương Trà, huyện Quảng Điền.
Để tìm người tham gia giao thông sơ hở mất cảnh giác.

Sau đó áp sát dùng hung khí đe dọa nạn nhân để cướp giật tài sản.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 7 tại một dãy thanh long thuộc xã Hàm Cần.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang.
Một nhóm.
Tám đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.

Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 60 triệu đồng.

Cơ quan công an xác định ba đối tượng tổ chức đánh bạc gồm Nguyễn Thắng Việt.
Trần Văn Chí và Nguyễn Văn Trung đều trú tại xã Hàm Thạnh, huyện Hàm Thuận Nam.
Tỉnh Bình Thuận.
Các đối tượng đã lợi dụng địa hình hiểm trở ở dưới chân núi vắng người qua lại.
Tổ chức cho các con bạc tham gia sát phạt ăn tiền, đồng thời bố trí người cảnh giới.
Đưa đón các con bạc bằng xe ô tô riêng, hòng qua mắt lực lượng công an.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục truy tìm các đối tượng có liên quan.
Đang lẩn trốn để xử lý nghiêm về hành vi đánh bạc và vi phạm các quy định.

Đã có công văn gửi các nhà trường về việc không tổ chức đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2021 và xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông cho thí sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội hướng dẫn các đơn vị nhà trường thông báo.
Tới tất cả thí sinh về chủ trương của thành phố không tổ chức kỳ thi.
Đối tượng được xét đặc cách tốt nghiệp thỏa mãn các điều kiện như sau.
Thí sinh đã đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Không bị kỷ luật đình chỉ thi tại đợt 1.

Thí sinh chưa dự thi hoặc đã dự thi nhưng không thể hoàn thành thi đợt một.
Vì các lý do khác với lý do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
19.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Bình.
Tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ông Nguyễn Anh Võ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Khánh.
Để kiểm điểm xử lý trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong việc để xảy ra ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 tại xóm La Môi, xã Tân Khánh, huyện Phú Bình.
Một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện và xác định về từ vùng dịch.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân xã Tân Khánh và các cơ quan chuyên môn.
Chưa áp dụng kịp thời các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Như cách ly tập trung, giám sát, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.

Thuộc xã Tân Kim nằm trong diện nguy cơ cao.
Hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn huyện Phú Bình.
Đang được các cơ quan chức năng khẩn trương và tích cực thực hiện.